Xin chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, tiếp tục cập nhật những diễn biến mới nhất về vụ án của bà Nguyễn Phương Hằng.
Mới đây, một người cho biết mình là bạn thân của bà Nguyễn Phương Hằng đã được mời đến cơ quan công an để làm việc.
Sau khi Công an tp Hcm nhận được đơn tố giác của bà này đối với CEO công ty Đại Nam.
Theo thông tin trong bài viết Công an tp Hcm tiếp tục làm việc với bạn thân của bà Nguyễn Phương Hằng trên báo Thanh Niên.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm đã mời bà Trương Thị Việt Hà, ngụ quận 3 tp Hcm làm việc.
Liên quan đến đơn tố giác tội phạm của bà Hà đối với bà Nguyễn Phương Hằng, bị can vừa bị công an tp Hcm khởi tố bắt tạm giam.
Bà Việt Hà cho biết ngày 20 tháng 5 năm 2021 đã nộp đơn tố cáo bà Nguyễn Phương Hằng lên Bộ Công an.
Vì cho rằng bà Hằng có hành vi bị đặt vu khống, xúc phạm danh dự, nhân phẩm của bà Hà trên mạng xã hội.
Khi thường xuyên đưa tên, hình ảnh địa chỉ nhà bà Việt Hà trong các buổi livestream kèm theo những lời chửi bới hăm dọa.
Cũng theo bà Việt Hà, trước đó cả hai người từng là bạn thân.
Lý giải nguyên nhân đổ vỡ tình bạn, bà Việt Hà nói.
Lúc chơi chung, bà Hằng có hỏi mượn tiền tôi, nhưng tôi không thể cho mượn.
Sau đó tin nhắn này không biết từ đâu lọt ra ngoài.
Nên bà Hằng tức giận và thường xuyên chửi bới tôi.
Đến ngày 24 tháng 5 năm 2021, bà Việt Hà nhận thông báo đơn tố giác của bà.
Được chuyển về Công an tp hcm điều tra theo thẩm quyền.
Sau đó, Công an tp Hcm thông báo cho bà Việt Hà về việc tiếp nhận đơn tố cáo của bà.
Đối với bà Nguyễn Phương Hằng từ Bộ Công an và đang tiến hành xác minh.
Theo bà Việt Hà, tại buổi làm việc với Công an tp hcm.
Bà đã nộp tất cả chứng cứ liên quan đến bà Nguyễn Phương Hằng.
Công an tp hcm làm.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã mời bà Đặng Thị Hàn Ni.
Nhà báo Hàn Ni lên làm việc lấy lời khai liên quan đến đơn thư tố giác tội phạm.
Của bà Hàn Ni đối với bị can Nguyễn Phương Hằng.
Cũng theo bài viết trên báo Thanh Niên, Công an tp Hcm đề nghị bà Hàn Ni.
Cung cấp bổ sung tài liệu chứng cứ để làm rõ các yêu cầu của bà đối với bị can Nguyễn Phương Hằng.
Hiện bà Nguyễn Phương Hằng đang bị khởi tố bắt tạm giam 3 tháng về hành vi.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Vì đã lợi dụng mạng xã hội nhiều lần tổ chức livestream phát trực tiếp để thực hiện hành vi vu khống.
Làm nhục nữ ca sĩ Phi Oanh cũng như lợi dụng các quyền tự do xâm phạm lợi ích nữ ca sĩ này.
Trước đó, tháng 10 năm 2021, bà Hàn Ni gửi đơn tố giác bà Nguyễn Phương Hằng.
Về hành vi vu khống làm nhục người khác, lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Của tổ chức cá nhân.
Theo đơn, bà Hàn Ni trình bày, trong các buổi livestream của bà Nguyễn Phương Hằng.
Thường xuyên cáo buộc bà Hàn Ni về nhiều vấn đề.
Tôi khẳng định tất cả điều bà Hằng nói về tôi trong các buổi livestream là vu khống.
Bà Hằng sử dụng hình ảnh vợ chồng tôi để xuyên tạc, bịa đặt nhằm làm nhục tôi.
Tôi tin vụ việc sớm được sáng tỏ, bà Hàn Ni nêu trong đơn.
Sau khi bà Hàn Ni tố cáo đề nghị khởi tố bà Hằng có hành vi làm nhục người khác, vu khống.
và lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Thì bà Hàn Ni liên tục bị đe dọa từ những người lạ tự xưng là fan của bà Hằng.
Ngày 6 tháng 1 năm 2021, bà Hàn Ni có đơn đề nghị được áp dụng biện pháp bảo vệ.
Gửi tới cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Đến chiều ngày 16 tháng 11 năm 2021, bà Nguyễn Phương Hằng cùng khoảng 20 người.
Đi theo bà Hằng đã tới trụ sở báo Sài Gòn Giải phóng, quận 3, tp hcm.
Đòi gặp bà Hàn Ni, tuy nhiên bảo vệ tòa nhà không đồng ý cho vào.
Chiều ngày 21 tháng 11 năm 2021, bà Nguyễn Phương Hằng tiếp tục livestream.
Và liên tục đe dọa nhà báo Hàn Ni và nói rằng sẽ truy cùng đuổi tận Hàn Ni.
Chiều ngày 22 tháng 11 năm 2021, bà Hàn Ni gửi đơn đến Công an tp hcm.
Đề nghị xử lý bà Hằng về hành vi đe dọa giết người.
Ngoài ra, rất nhiều lần sau đó, nhiều nhóm cá nhân tự xưng phe chính nghĩa.
Ủng hộ bà Nguyễn Phương Hằng.
Đã có hành vi xúc phạm tấn công bà Hàn Ni ngay trước cổng nhà.
Điển hình sáng ngày 22 tháng 3, bà Hàn Ni đang ăn sáng trước cửa nhà.
Thì có bốn người lạ mặt tiếp cận chửi bới, xúc phạm và tấn công bà.
Công an thụ lý đơn tố cáo tiến sĩ Đặng Anh Quân và các youtuber.
Không chỉ bà Phương Hằng mà những đơn tố cáo được gửi đến cơ quan công an.
Còn tố giác hành vi của những người xuất hiện trong những video phát trực tiếp.
Của CEO Đại Nam hoặc ăn theo sức nóng của vụ việc, dẫn đến xúc phạm.
Danh dự của các cá nhân liên quan.
Cụ thể, bài viết Công an thụ lý đơn tố cáo tiến sĩ Đặng Anh Quân.
Và các youtuber trên báo Vietnamnet cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đang thụ lý đơn của bà Nguyễn Thị Mỹ Oanh.
Tức ca sĩ Vi Oanh, 38 tuổi, ngụ quận 12, tố cáo Bùi Thanh Quỳnh Như.
Tuổi, ngụ quận Tân Bình, là chủ tài khoản kênh youtuber lang thang đường phố.
Đã có hành vi sử dụng mạng máy tính hoặc mạng viễn thông, phương tiện điện tử.
Để vu khống xúc phạm danh dự cá nhân bà.
Theo ca sĩ Vi Oanh, trong thời gian bà Nguyễn Phương Hằng gây ồn ào trên mạng xã hội.
Thì có nhiều kênh trang trên các nền tảng xã hội đã ăn theo, tham gia cổ vũ, kích động, v v.
Riêng ca sĩ Vi Oanh cũng bị xúc phạm vu khống rất nhiều.
Trong đó có trường hợp Bùi Thanh Quỳnh Như là chủ tài khoản kênh YouTuber lang thang đường phố.
Hiện có 378 lượt đăng ký.
Theo Vi Oanh, kênh Lang thang đường phố đã đăng rất nhiều video đặt tiêu đề nói xấu.
Nội dung bôi nhọ xúc phạm danh dự của bà.
Trong các video do kênh này phát, có người phụ nữ tên Quỳnh Như cùng hai người đàn ông.
Liên tục lan truyền những thông tin không đúng sự thật.
Đồng thời phát ngôn xúc phạm đến danh dự nhân phẩm của Vi Oanh.
Trong đơn tố cáo, Vi Oanh đã liệt kê ra 19 clip trên kênh Lang thang đường phố.
Có nội dung vu khống xúc phạm bà, ngoài ra có những comment của người xem trong các clip đó.
Cho rằng Quỳnh Như, chủ tài khoản YouTuber lang thang đường phố.
Cùng hai người đàn ông xuất hiện trên kênh.
Đã có hành vi sử dụng mạng máy tính hoặc mạng viễn thông, phương tiện điện tử.
Để lan truyền thông tin không đúng sự thật, vu khống, làm nhục, xúc phạm danh dự nhân phẩm của mình.
Nên ca sĩ Vi Oanh đã gửi đơn tới Công an tp Hcm đề nghị xác minh xử lý theo quy định pháp luật.
Ngoài ra, ca sĩ Vi Oanh cũng đã nộp đơn tố cáo Hoa hậu Thu Hoài.
Tức Nguyễn Thị Thu Hoài, 46 tuổi, ngụ quận 1.
Vì cho rằng bà này đã lên mạng xã hội livestream nói xấu, bôi nhọ hình ảnh, xúc phạm danh dự của Viu Anh.
Cụ thể, Vi Oanh cho rằng Hoa hậu Thu Hoài vu khống cho rằng nữ ca sĩ tự đến thẩm mỹ viện của Thu Hoài.
Để xin quảng cáo hét giá cát xê, voi tiền đi hát, ném chất bẩn, mắm tôm vào cửa hàng trà sữa của Hoa hậu Phạm Hương.
Thuê người rải muối hột vào hồ cá koi của bà Thu Hoài để cá chết, v v.
Từ những thông tin chia sẻ của Hoa hậu Thu Hoài mà có những người trên mạng công kích bêu xấu.
Đặt điều vu khống đối với Vi Oanh.
Ngoài ra, phía ca sĩ Vi Oanh cũng xác nhận nữ ca sĩ có gửi đơn tố cáo đối với một số người khác.
Liên quan đến các hoạt động livestream của bà Nguyễn Phương Hằng.
Trong đó có tiến sĩ Đặng Anh Quân, luật sư Nguyễn Đình Kim, v v.
Là khách mời của bà Hằng trong nhiều buổi livestream trên mạng xã hội.
Vi Oanh cho rằng những người này cùng bà Hằng đã livestream có những phát ngôn lời lẽ xúc phạm bà.
Trong đó, bà Hằng là người chửi bới nặng nề, còn những vị khách mời tung hứng moi móc chế giễu đối với Viu Anh.
Như đã thông tin, từ đơn tố cáo của Vi Oanh hôm 24 tháng 3.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam 3 tháng đối với bà Nguyễn Phương Hằng về tội.
Lợi dụng quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo điều 331 Bộ luật hình sự.
Hiện Công an tp Hcm đang mở rộng điều tra, đã mời làm việc với một số người đã tiếp tay.
Có dấu hiệu đồng phạm với bà Nguyễn Phương Hằng gồm các trợ lý được bà Hằng giao quản lý 12 kênh trang mạng xã hội.
Những người tư vấn soạn thảo kịch bản để bà Hằng nói trong các buổi livestream.
Các khách mời tham gia các buổi livestream, các youtuber ăn theo, v v.
Thưa quý vị, với tính chất nghiêm trọng của vụ việc, cơ quan chức năng đang khẩn trương điều tra.
Làm rõ vụ án Nguyễn Phương Hằng và những đơn tố cáo liên quan.
Nếu đây là tin tức bạn đang quan tâm, đừng quên đăng ký kênh và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi.
Còn bây giờ, hãy bấm vào các video ở phần màn hình kết thúc để cập nhật các tin tức liên quan.
Và xin hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.